Thực hiện nghị quyết số 05 của Tỉnh ủy Hà Nam về việc đẩy mạnh công nghiệp hóa nông nghiệp.
Tạo đột phá phát triển mạnh bền vững nông nghiệp nông thôn tỉnh Hà Nam giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Trong đó có chương trình liên kết sản xuất nông sản sạch làm vệ tinh.
Liên kết với các doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao của tỉnh.
Trong thời gian qua, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các xã thị trấn trong huyện.
Triển khai quy hoạch và thực hiện các mô hình liên kết sản xuất rau an toàn.
Bước đầu đạt nhiều kết quả khả quan.
Xã Trác Văn là đơn vị thu hồi đất nông nghiệp giải phóng mặt bằng.
Phục vụ cho phát triển công nghiệp dịch vụ, xây dựng khu đô thị Hòa Mạc của huyện Duy Tiên.
Diện tích đất nông nghiệp bị thu hẹp, chỉ còn lại diện tích đất màu.
Nhiều lao động nữ không có việc làm vì nằm ngoài độ tuổi tuyển dụng vào làm việc tại các khu công nghiệp.
Nhận thấy đồng đất Trác Văn màu mỡ phì nhiêu phù hợp với trồng các loại rau màu.
Cây ăn quả và chăn nuôi theo hướng an toàn.
Năm 2013, huyện Duy Tiên đã giao cho Hội Phụ nữ huyện xây dựng và ra mắt tổ hợp tác sản xuất rau hữu cơ Trác Văn.
Sau một thời gian xây dựng và phát triển thương hiệu, đến nay.
Tên tuổi và uy tín của rau hữu cơ Trác Văn đã được nhiều người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh biết đến. Cái mô hình rau sạch thì chúng tôi hàng tháng là đều đưa về vào nghị quyết của Ban Chấp hành Đảng bộ, thế và triển khai.
Cùng với bốn cái nhóm làm rau này để mà triển khai chỉ đạo thì hàng tháng đều có những cái theo dõi cụ thể.
Cái nhập rau và cái bán rau và cái thu nhập của xã viên hàng tháng.
Ban đầu, vùng rau hữu cơ tại Trác Văn được triển khai thí điểm trên quy mô sản xuất hơn 1 hecta đất.
Với 21 xã viên tham gia.
Nhờ hoạt động hiệu quả, thị trường tiêu thụ được mở rộng, xây dựng được thương hiệu và lòng tin đối với người tiêu dùng.
Đến nay đã mở rộng lên trên 6 hectare với sự tham gia của hàng chục hộ dân.
Năng suất rau cũng tăng đáng kể, hiệu quả kinh tế đem lại cao.
Hiện toàn bộ sản lượng rau sạch, rau hữu cơ của nông dân trong vùng đã được các doanh nghiệp trên Hà Nội.
Ký kết hợp đồng để bao tiêu, giúp người trồng rau sạch yên tâm sản xuất.
Lúc ban đầu thì coi như là nhân dân cũng còn băn khoăn, lo lắng, không hiểu là sản xuất ra thì hiệu quả nào, bán đi đâu.
Nhưng mà với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền.
Cũng như phòng ban của huyện và đặc biệt là ở địa phương.
Thì bà con đã yên tâm sản xuất và toàn bộ sản phẩm mà sản xuất ra.
Thì đã được tiêu thụ theo đúng với cái giá đã được cam kết từ ban đầu.
Nói chung là chúng tôi ra làm cái rau sạch, rau hữu cơ thì đến nay là cũng là 4 năm rồi.
Thế thì nói chung là về cái công việc làm hàng ngày của chúng tôi.
Thì là chúng tôi thấy nó đảm bảo.
Với lại cái lứa tuổi của chị em phụ nữ chúng tôi.
Thế rồi là cái đầu ra và đầu vào thì nói chung là chúng tôi cảm thấy là nó cũng ổn định.
Thế nếu như mà mô hình mà cứ phát triển được như thế này là chúng tôi rất là phấn khởi.
Và cái ý nguyện của chúng tôi thì chúng tôi muốn là hàng ngày, ngày ngày sẽ phát triển được hơn nữa và mở rộng hơn nữa.
Từ hiệu quả sản xuất rau sạch của Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Trác Văn, năm 2000.
Huyện Duy Tiên chỉ đạo nhân rộng trong toàn huyện với chủ trương mỗi xã tích tụ ít nhất 10 hectare đất để trồng rau sạch.
Rau hữu cơ làm vệ tinh cho các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Cùng với đó, huyện cũng huy động sự chung tay vào cuộc của cấp ủy chính quyền cùng các đoàn thể chính trị xã hội.
Từ việc đẩy mạnh tuyên truyền để thay đổi nhận thức của người sản xuất và người tiêu dùng về sản phẩm rau an toàn.
Hiệu quả của mô hình góp phần nâng cao đời sống của người dân và bảo vệ môi trường.
Tạo điều kiện sống trong lành, khỏe mạnh cho chính những người dân trực tiếp sản xuất rau.

tạo điều kiện sống trong lành khỏe mạnh cho chính những người dân trực tiếp sản xuất rau
Hiện hiệu quả chủ trương này, huyện Duy Tiên tiếp tục chỉ đạo ngành nông nghiệp, chính quyền các địa phương tiếp tục đồng hành với người dân để kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc nảy sinh trong quá trình triển khai thực hiện.